Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong quá trình chung sống 10 năm gần đây, Vũ Văn Nghĩa sinh năm 1960, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội, liên tục có những mâu thuẫn đối với vợ của mình. Và đỉnh điểm cho đến ngày 28 tháng 1 vừa qua, Nghĩa đã
Đánh dã man với vợ khiến chị này thiệt mạng. Do nhiều mâu thuẫn nhỏ âm ỉ trong 10 năm qua, ngày 28 tháng 1, Nghĩa nảy sinh ý định đánh chết vợ.
Đối tượng điều khiển xe máy đi từ Quỳnh Côi, Quỳnh Phụ, Thái Bình đến nhà riêng vợ đang ở tại phường Bồ Đề, Long Biên.
Đến nơi thấy vợ đang nằm ngủ trên giường, Nghĩa vào bếp lấy chày gỗ đập liên tiếp vào đầu vợ khiến chị này tử vong tại chỗ.
Đã bỏ đi nhưng Nghĩa tiếp tục quay xe lại để xem vợ chết chưa, nếu chưa chết y đánh tiếp.
Sau khi thấy người nhà báo vợ Nghĩa tử vong, y đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố Vũ Văn Nghĩa về hành vi giết người.
Khoảng 23 h 15 phút ngày 9 tháng 3 tại xã Thạch Bình, thành phố Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Tĩnh.
Chủ trì phối hợp với công an thành phố Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Dương, sinh năm 1977.
Trú tại huyện Cẩm Xuyên đang có dấu hiệu tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 594 viên ma túy tổng hợp hồng phiến và một số đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Qua đấu tranh, Nguyễn Văn Dương khai nhận số ma túy trên được Dương đưa từ xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên.
Ra thành phố Hà Tĩnh để giao cho một người ở huyện Đức Thọ lấy tiền công.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Tĩnh đang phối hợp với các đơn vị có liên quan tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Nguyên, chủ khách sạn WM thuộc khu đô thị Tân Hồng, phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Phạm Công Tú, 27 tuổi, ở huyện Lương Tài, Nguyễn Quang Thái, 36 tuổi, ở thị xã Từ Sơn.
Chu Hải Sơn, 29 tuổi, ở huyện Yên Phong và Nguyễn Huy Hậu, 27 tuổi, ở quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội mua bán chứa chấp và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 8 tháng 3, tại 5 phòng nghỉ trong khách sạn WM thuộc khu đô thị Tân Hồng, phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Bắc Ninh phá chuyên án.
Bắt quả tang 55 thanh niên đang có hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 5,4 gam ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng liên quan như loa, đĩa sứ, thẻ để sử dụng ma túy.
Qua xét nghiệm, 43 trong số 55 đối tượng có kết quả dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, chủ khách sạn là Nguyễn Thị Nguyên, 51 tuổi, ở xã Tương Giang, thị xã Từ Sơn khai nhận.
Khi khách có nhu cầu bay lắc trong phòng nghỉ, Nguyên thu tiền phòng gấp 3 lần giá bình thường, cho thuê loa và cung cấp đĩa sứ thẻ cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng hoạt động với thủ đoạn rất tinh vi, lắp camera theo dõi xung quanh và thường xuyên phân công người cảnh giới.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Loan, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về tội môi giới mại dâm.
Đối tượng này cao 1m59 và có xăm hình cây thánh giá sau gáy.
Cũng phạm tội môi giới mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu là đối tượng.
Vàng Thị Tiên, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xe, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, cao 1m50 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Ngoài ra, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sùng A Giao, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo chấm cách 1 cm trên đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.